Ủy ban nhân dân huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai vừa có báo cáo tình hình cạo vỏ thông trên địa bàn các xã Gờ La, Tân Bình và thị trấn Đắk Đoa.
Theo đó, tổng diện tích rừng thông bị cạo vỏ lên đến 150 hectare.
Cụ thể, khu vực rừng thông bị xâm hại thuộc rừng ngoài quy hoạch ba loại rừng để chuyển đổi mục đích sang dự án sân golf Đắc Đoa.
Theo đó, tình trạng cạo vỏ thông xảy ra lần đầu vào năm 2018 và tiếp tục tái diễn vào đầu tháng 4 năm 2019.
Hạt Kiểm lâm huyện Đắc Đoa cho biết việc các đối tượng cạo vỏ thông trái phép đã được cơ quan chức năng phát hiện.
Tuy nhiên do khu vực rừng thông rộng, lực lượng mỏng nên việc vây bắt gặp nhiều khó khăn.
Ubnd huyện cũng yêu cầu lực lượng kiểm lâm tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Tại các khu vực rừng thông và tình trạng mua bán vỏ thông trên địa bàn.